Chào quý vị và các bạn, những ngày cuối năm và dịp Tết Nguyên đán, lượng người và phương tiện tham gia giao thông gia tăng một cách đột biến. Điều này gây ra một áp lực không nhỏ cho hệ thống hạ tầng cũng như công tác bảo đảm an toàn giao thông. Tham gia giao thông an toàn luôn là mong muốn của tất.
Cả chúng ta. Tuy nhiên, có thể thấy thời gian qua, hàng loạt các vụ tai nạn giao thông thương tâm xảy ra, để lại những hậu quả vô cùng nghiêm trọng.
Vậy nguyên nhân của tình trạng này là do đâu?
Vai trò của vấn đề nâng cao văn hóa giao thông cho người tham gia giao thông.
Cùng những giải pháp gì cần được ưu tiên triển khai để bảo đảm cho người dân có được những chuyến đi an toàn trong dịp này?
Xin mời quý vị hãy cùng theo dõi chương trình Giao thông kết nối.
Tai nạn giao thông là hiểm họa thường trực đối với mỗi người tham gia giao thông hàng ngày.
Trong khi đó ở Việt Nam, số lượng người và phương tiện tham gia giao thông ngày càng đông.
Và tỷ lệ người chết vì tai nạn giao thông của người dân luôn cao hơn mức trung bình của thế giới.
Vì vậy, công tác bảo đảm an toàn giao thông cho người dân là vấn đề xuyên suốt được nhiều người quan tâm.
Và là nhiệm vụ quan trọng của các cơ quan ban ngành chức năng. Công tác đảm bảo an toàn giao thông vẫn là cái công tác xuyên suốt. Cái công tác này nó liên quan đến nhiều yếu tố chủ quan. Nếu mà chúng ta không tập
Trung thì chắc chắn rằng tình hình tai nạn giao thông sẽ phức tạp. Giáo dục ý thức chấp hành luật giao thông là một trong những nhiệm vụ quan trọng.
Hướng con người tới những hành vi chuẩn mực khi tham gia giao thông.
Đây cũng là chương trình đã được Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tập trung triển khai thực hiện.
Đưa chương trình vào trường học nhằm nâng cao nhận thức về bảo đảm an toàn giao thông cho các em học sinh.
Đặc biệt trong những ngày cuối năm 2000.
Các bậc phụ huynh thì nên chấp hành cái việc đội mũ bảo hiểm cho con, đảm bảo an toàn cho các con.
Cái này rất tốt cho các con ạ.
Trong một buổi sáng ra quân của lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội tại nút giao Nguyễn Thái Học, Hoàng Diệu.
Lực lượng chức năng đã bắt và xử lý rất nhiều trường hợp vi phạm giao thông không đội mũ bảo hiểm.
Có cả những phụ huynh quên không đội mũ cho con và cũng có những trường hợp học sinh đèo nhau bằng xe điện không đội mũ bảo hiểm.
Bố đội thôi, con thì phải nói thật là cũng không ít ít đội.
Chúng tôi đã thành lập 20 tổ.
Tư tổ tuần tra kiểm soát phối hợp giữa lực lượng cảnh sát giao thông và lực lượng cảnh sát cơ động trên địa bàn thành phố.
Để làm sao khép kín cái địa bàn và xử lý mạnh và xử lý triệt để.
Các trường hợp mà tham gia giao thông bằng xe mô tô, xe gắn máy, xe đạp máy không đội mũ bảo hiểm.
Để có thể là thông qua cái đợt này, tôi hy vọng là có cái sự chuyển biến một cách mạnh mẽ hơn nữa trên cái địa bàn thành phố Hà Nội.
Về công tác chấp hành đội mũ bảo hiểm, đặc biệt là công tác đội mũ bảo hiểm cho trẻ em.
Tôi nghĩ là với các cháu nhỏ ấy thì cái việc mà am hiểu về cái luật an toàn giao thông.
Cũng như là đội mũ cho cháu thì cũng rất tốt để trong quá trình trên đường đi lại thì cũng giúp cho an toàn cho các cháu.
Chương trình tuyên truyền vận động và tặng 35.000 phiếu mua mũ bảo hiểm cho con là việc làm được đánh giá hết sức có ý nghĩa.
Trực tiếp nâng cao nhận thức của phụ huynh học sinh.
Chương trình được tổ chức tại các điểm trường trên 10 tỉnh thành là An Giang.
Bình Định, Gia Lai, Kon Tum, Phú Thọ, Yên Bái, Thái Nguyên, Bắc Ninh, Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Được kéo dài đến hết năm 2018.
Trong cái dịp cao điểm Tết bảo vệ Tết thì Ủy ban An toàn giao thông quốc gia chủ trì và Cục Cảnh sát giao thông.
Phối hợp với công ty Honda Việt Nam cùng các đơn vị là tặng mũ bảo hiểm, tặng cái voucher để mua mũ bảo hiểm cho các cháu.
Để làm tăng cái nhận thức của đặc biệt là phụ huynh và các cháu cùng với gia đình.
Trong việc mà đội mũ bảo hiểm để bảo vệ an toàn cho chính mình, chúng tôi cho rằng là cần phải truyền thông mạnh mẽ.
Để nhận thức đấy là một cách tự nguyện.
Việc giáo dục ý thức chấp hành luật tham gia giao thông, nhất là đội mũ bảo hiểm trong trường học là điều hết sức cần thiết.
Bởi mỗi học sinh sẽ có ý thức chấp hành luật giao thông để bảo đảm an toàn tính mạng cho mình từ nhỏ.
Mỗi học sinh sẽ là một tuyên truyền viên rất hữu ích để đem luật giao thông đến những người thân trong gia đình và toàn xã hội.
Hà Nội những ngày giáp Tết Nguyên đán, lượng người và phương tiện tham gia giao thông càng thêm đông đúc nhộn nhịp.
Các con đường dường như không có chỗ cho sự thong thả.
Sự vội vã của mỗi người đang cuốn đi theo cùng những ồn ào, hối hả của phố phường.
Chủ động lên kế hoạch điều tiết các phương tiện giao thông công cộng phục vụ người dân là nhiệm vụ trọng tâm hiện nay.
Trong cái dịp Tết sắp tới này thì ngoài những cái chỉ đạo mà mang tính chất thường xuyên liên tục.
Một cái công tác được đặc biệt quan tâm.
Đó là cái việc là tăng cường cái công tác đường dây nóng mà ở tại địa phương.
Đây là một cái giải pháp hết sức quan trọng để làm sao là thực sự là các cơ quan quản lý có chức năng.
Có quyền hạn nhiệm vụ ở tại địa phương là vào cuộc để thu nhận những cái phản hồi của người dân.
Về những cái vấn đề bất cập, về những cái sai phạm trong cái công tác vận chuyển hành khách trong dịp Tết, kể cả hàng hóa.
Qua đó thì xử lý ngay ở cấp địa phương thì điều đó sẽ giúp giảm tải.
Giảm đi những cái vấn đề mà người dân đang bức xúc hiện nay, đặc biệt là đi lại trong dịp Tết.
Thống kê cho thấy vào dịp cuối năm, lượng người tham gia giao thông sẽ gia tăng đột biến.
Bên cạnh đường bộ thì ngành hàng không và đường sắt cũng có kế hoạch chuẩn bị sẵn sàng.
Công tác an toàn đối với chúng tôi là một công tác được đặc biệt chú trọng lớn nhất.
Bởi vì ưu điểm lớn nhất của ngành đường sắt đấy là an toàn.
Do vậy thì không phải là chỉ riêng dịp Tết mà tất cả ngày thường thì chúng ta đều phải tập trung, không phải lơ là một chút nào.
Tuân thủ các quy định của cán bộ công nhân viên trực tiếp điều hành chạy tàu.
Cũng như điều hành dưới ga và điều hành trên toàn tuyến.
Và kèm thêm là chúng ta tăng cường cái tuyên truyền cho địa phương để đảm bảo được là.
Cái an toàn giao thông sẽ được duy trì tốt trong không phải chỉ riêng trong những ngày Tết mà trong cả năm.
Cái dịp Tết cao điểm thì cũng như mọi năm, tần suất thì chuyến bay tăng nhiều.
Lượng hành khách thì thông qua cảng không cũng nhiều.
Trong khi lực lượng an ninh hàng không thì đang đợi cái việc thực hiện cái đề án.
nâng cao năng lực của an ninh hàng không
Để được củng cố thêm, tuyển dụng thêm và được đào tạo thêm thì với cái lực lượng như hiện nay.
Thì chúng tôi vẫn phải chỉ đạo Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam là bố trí người.
Thực hiện nhiệm vụ tăng cường ở tất cả các sân bay cũng như tất cả các điểm.
Cần thiết phải tăng cường ở sân bay để bảo đảm giữ vững được an ninh trật tự.
Cũng như là bảo đảm sự an toàn cho hành khách khi tham gia giao thông hàng không.
Làm thế nào để ngăn chặn, kéo giảm tai nạn giao thông trong dịp cao điểm, đặc biệt là dịp Tết Nguyên đán?
Luôn là nỗi trăn trở lớn của những người làm công tác an toàn giao thông.
Phóng viên Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Khuất Việt Hùng.
Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia xung quanh vấn đề này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân. Thưa ông, ông đánh giá như thế nào về kết quả trong công

Cả ba tiêu chí. Những cái ùn tắc giao thông trong năm nay xảy ra và nó vẫn diễn biến tương đối phức tạp, nhưng khi mà cái gọi là cái việc mà phát hiện, điều tiết, xử lý là nó nhanh và hiệu quả hơn so với những năm trước đây. Mặc dù là tai nạn giao thông đã được kéo giảm trên cả ba tiêu chí, tuy nhiên thì tỷ lệ số người chết vì tai nạn giao thông chúng ta vẫn chưa đạt được mức là kéo giảm 5%. Cái vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng thì vẫn xảy ra với cái tính chất là phức tạp hơn. Vậy thì theo ông
Cái nguyên nhân của tình trạng này là do đâu? Năm nay ấy, thì khi chúng tôi đánh giá thì chúng tôi thấy như này, tai nạn giao thông mà đặc biệt nghiêm trọng thì theo con số, số vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng liên quan đến xe khách, xe tải, rồi các phương tiện kinh doanh vận tải, nhìn chung là giảm. Tuy nhiên nó vẫn xảy ra một số vụ việc mà có thể nói là đặc biệt.
Nghiêm trọng. Mặc dù chúng ta đánh giá rằng cái tình hình nó tốt hơn so với năm trước.
Nhưng chúng ta cũng phải khẳng định rằng là cái công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong cái quá trình mà với.
Trong quá trình mà đất nước tăng trưởng phát triển rất mạnh.
Điều kiện về kết cấu hạ tầng nó còn hạn chế.
Và cái ý thức của người tham gia giao thông.
Và của cả một bộ phận những người trong cái hệ thống quản lý cung ứng dịch vụ giao thông vận tải.
Cũng còn hạn chế.
cũng còn hạn chế
Nguyên nhân của việc để xảy ra những vụ tai nạn giao thông.
Là ý thức của người tham gia giao thông.
Thì cũng có nhiều ý kiến cho rằng là.
Bất cập về hệ thống hạ tầng giao thông.
Cũng như là những cái chế tài xử phạt của chúng ta chưa đủ sức răn đe.
Đó cũng là nguyên nhân mà dẫn tới những cái vụ tai nạn giao thông đáng tiếc.
Ông đánh giá như thế nào về cái quan điểm này ạ?
Phần nào chúng tôi cũng kết luận và có những đánh giá.
Thứ nhất là về cái kết cấu hạ tầng giao thông.
Chúng ta khẳng định rằng trong thời gian gần đây.
Đặc biệt là trong khoảng 5-7 năm trở lại đây.
Thì cái năng lực về kết cấu hạ tầng giao thông của Việt Nam.
Có những chuyển biến rất là mạnh mẽ.
Tuy nhiên là nó có đáp ứng được.
Nó đã đáp ứng đủ cái đòi hỏi.
Của nhu cầu giao thông vận tải hay chưa.
Thì chắc chắn là chưa.
Chúng ta cũng nói đến cái vấn đề liên quan đến.
Cái giáo dục và thực thi pháp luật.
Nhưng đối với Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Thì chúng tôi cho rằng là hiện nay.
Thì chúng ta những cái quy định pháp luật.
Và cái chế tài tương đối đầy đủ.
Thế nhưng tất nhiên nó sẽ vẫn còn những cái khâu.
Những cái điểm mà chúng tôi cho rằng là cần phải tiếp tục cải thiện.
Thứ nhất liên quan đến cái về vấn đề liên quan đến các quy định.
Về giáo dục an toàn giao thông.
Đáp ứng được yêu cầu thực tiễn.
Thì khẳng định là chúng ta còn phải làm tiếp.
Đối với cái việc đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe hiện nay.
Nó cũng còn là còn một số những vấn đề.
Thế rồi chúng ta nói đến cái việc là những cái chế tài nó còn chưa nghiêm.
Số những cái chế tài nó chúng ta cũng cần phải xem xét.
Không chỉ về vấn đề phát triển kinh tế.
Nó phù hợp với cả những cái răn đe.
Nó mang cả cái răn đe về văn hóa xã hội.
Thì khi đó cái chế tài nó đảm bảo tính toàn diện và nó hiệu quả hơn.
Những ngày cuối năm và dịp Tết Nguyên đán đang tới gần.
Lượng người và phương tiện tham gia giao thông sẽ gia tăng đột biến.
Vậy thì Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Sẽ có những cái giải pháp nào để có thể giúp cho người dân?
Có được những chuyến đi an toàn nhất ạ.
Thế thì Ủy ban An toàn quốc gia.
Thì chúng tôi cũng phối hợp các bộ ngành.
Xây dựng và trình để Thủ tướng ban hành một cái công điện.
Về tăng cường thực hiện các giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán, lễ hội xuân.
Trong cái công điện này thì Thủ tướng cũng chỉ đạo.
Các bộ ngành các địa phương.
Trước hết là phải làm tốt cái công tác.
Tuyên truyền, phổ biến thông tin và hướng dẫn.

Người dân tham gia giao thông.
Sao cho an toàn, sao cho thuận tiện.
Đồng thời là có cái phương án về vận tải.
Để đảm bảo cho người dân thuận tiện trong việc mua vé.
Thuận tiện trong việc đi lại.
Thế rồi tăng cường cái công tác bảo đảm an toàn cho kết cấu hạ tầng.
Chỉnh trang đường xá, bến xe.

Làm sao hạ tầng nó phải an toàn và thuận tiện nhất.

Thế rồi tăng cường công tác tuyên truyền.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, phát hiện.
Và ngăn chặn từ gốc.
Và ngăn chặn ở trên đường những cái hành vi vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là của đội ngũ những người mà điều khiển các phương tiện kinh vận tải.
Và Ủy ban An toàn quốc gia thì chúng tôi cũng đã tập hợp.
Những cái số điện thoại đường dây nóng.
Của tất cả các cơ quan và của chính văn phòng ủy ban.
Công bố trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để người dân biết.
Để mà phản ảnh về cái tình hình trật tự an toàn giao thông.
Ùn tắc giao thông.
Mà trong quá trình họ tham gia giao thông họ phát hiện ra.
Cũng đề nghị người dân khi phản ảnh đến đường dây nóng.
Thì nên phản ảnh thông qua tin nhắn.
Tất cả cái số điện thoại chúng tôi đều sử dụng là điện thoại di động.
Để mà khi tin nhắn đến thì chúng tôi chuyển.
Đến các cơ quan chức năng thực thi nhiệm vụ trực tiếp.

Địa bàn nơi mà xảy ra vụ việc.
Thì nó sẽ kịp thời hơn, chính xác hơn.
Và nó đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người cung cấp thông tin.
Nhân dịp xuân mới thì ông có gửi lời chúc gì?
Tới toàn thể người dân cũng như là những người đang tham gia giao thông hàng ngày.
Tết đến xuân về thì tôi xin chúc tất cả mọi người đều vui.
Đều có một niềm vui.
Tất cả mọi người đều có cơ hội được đoàn tụ.
Trong không khí ấm áp.
Một ngày xuân với gia đình, với người thân.
Và đặc biệt là xin chúc tất cả mọi người.
Tham gia giao thông an toàn.
Xin cảm ơn ông và chúc ông cùng với.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia sẽ đạt được.
Nhiều những cái mục tiêu trong năm 2000.
Hy vọng rằng với những giải pháp tích cực.
Mà Ủy ban An toàn giao thông quốc gia triển khai.
Một cách đồng bộ sẽ góp phần kéo giảm.
Tai nạn giao thông và chúng ta sẽ có được.
Những chuyến đi an toàn nhất.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình Giao thông kết nối hôm nay của chúng tôi.
Chương trình được phát đi vào 18 giờ thứ ba hàng tuần.
Phát lại vào các khung giờ.
7 giờ 30 phút thứ tư.
mười ba h mười năm phút ngày thứ năm
Năm, 5 giờ 45 phút thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
Quý vị cũng có thể xem lại chương trình Giao thông kết nối.
Tại website nhândântv.vn.
Mọi thông tin phản hồi xin gửi về địa chỉ email.
thng@gmail.com.
Xin cảm ơn sự.